Thưa quý vị, Triều Tiên thông báo nước này đã lần đầu tiên phóng thử tên lửa hành trình chiến lược mới.
Mang tên Punansa 331 như một phần của các hoạt động thường xuyên và bắt buộc.
Nhằm phát triển các hệ thống vũ khí uy lực.
Hãng thông tấn Trung tương Triều Tiên KCNA cho biết vụ phóng tên lửa nêu trên được thực hiện hôm 24 tháng 1.
Không gây ra bất kỳ mối đe dọa nào đối với sự an toàn của các nước láng giềng của Triều Tiên.
Và không liên quan gì đến an ninh khu vực.
KCNA nhấn mạnh cuộc thử nghiệm là một quá trình cập nhật liên tục hệ thống vũ khí.
Và là hoạt động thường xuyên và bắt buộc của Tổng cục Tên lửa cũng như các viện khoa học quốc phòng trực thuộc. Hôm.
24 tháng 1, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên phóng một số tên lửa hành trình hướng ra Hoàng Hải.
Vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày theo giờ địa phương.
Đây là vụ phóng tên lửa hành trình đầu tiên được biết đến của Triều Tiên kể từ tháng 9 năm 2023.
Khi nước này phóng thử hai tên lửa hành trình chiến lược tầm xa mang đầu đạn hạt nhân giả hướng ra Hoàng Hải.